Trong vụ án liên quan đến đường dây tín dụng đen Nam Long mà chúng tôi đã đưa tin.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa tuyên án phạt đối với bị cáo Nguyễn Đức Thành và 20 đồng phạm.
Với các tội danh cố ý gây thương tích, giữ người trái pháp luật, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nguyễn Đức Thành đã bị tuyên phạt 10 năm 6 tháng tù.
Ngoài ra, các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền hơn 33,3 tỷ đồng để sung công quỹ nhà nước.
Trả lại cho người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan tổng số tiền hơn 3,8 tỷ đồng.
Bị cáo Ngô Văn Trương nhận mức án 16 năm tù, 19 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 18 tháng đến 10 năm tù.